Theo tờ Telegraph của Anh, giới chức ngành công nghiệp quốc phòng của Anh đang thảo luận với những người đồng cấp Ukraine về kế hoạch sản xuất vũ khí ở Ukraine.
Tờ báo trên cho hay là điều này sẽ đánh dấu mối quan hệ ngày càng sâu sắc giữa Kiev với London và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
tờ báo trên cho hay là điều này sẽ đánh dấu mối quan hệ ngày càng sâu sắc giữa ukraine và tổ chức hiệp ước bắc đại tây dương nato
tờ báo trên cho hay là điều này sẽ đánh dấu mối quan hệ ngày càng sâu sắc giữa ukraine và tổ chức hiệp ước bắc đại tây dương nato